Cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống để cập nhật tin tức mỗi ngày.
Khi kết thúc giãn cách xã hội, đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ phải sống chung với đại dịch.
Số lượng F trong cộng đồng cùng với đó sẽ tăng lên.
Theo cập nhật mới nhất, số ca nhiễm và tử vong đang tăng trở lại, hôm sau cao hơn hôm trước.
Đây được xem là tín hiệu xấu khi cả nước đối mặt với COVID-19.
Theo thống kê của Bộ Y tế, bình quân số ca nhiễm mới ghi nhận trong 7 ngày vừa qua là 9.126 ca trên một ngày.
Trong khi tuần liên kề trước đó là 7.821 ca trên một ngày.
Tuần qua có 2 ngày số tử vong vượt 100 ca, cao nhất là ngày 18 tháng 11 với 139 ca.
Trung bình số tử vong tuần qua là 90 ca trên một ngày, tuần liên kề trước là 72 ca trên một ngày.
Tình hình kể trên cho thấy cần sớm có biện pháp đánh giá, can thiệp hiệu quả để giảm số bệnh nhân chuyển nặng và tử vong.
Trong số này có tiêm mũi vaccine bổ sung booster.
Những người tiêm vaccine đầu tiên tại Việt Nam là từ tháng 3, đến nay đã qua 8 tháng.
Trong khi các báo cáo trên thế giới cho đến nay đều cho thấy hiệu quả miễn dịch của vaccine giảm nhiều sau tiêm chủng 4 đến 6 tháng.
Bộ Y tế cũng cho biết đã giao các viện vệ sinh dịch tễ.
Pasteur đánh giá hiệu quả miễn dịch trên người đã tiêm vaccine.
Đã có đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ chi viện nhân lực điều trị thêm cho khu vực Tây Nam Bộ và Đông Nam Bộ.
Nơi chiếm đa số ca tử vong hàng ngày.
Hiện một số bệnh viện tuyến trung ương vẫn đang hỗ trợ nhân lực ở đây.
Như đoàn 14 y bác sĩ của Bệnh viện Nội tiết Trung ương tri viện Vĩnh Long.
Nhưng An Giang, Kiên Giang đang là địa phương có số bệnh nhân COVID-19 tử vong cao hơn ở khu vực miền Tây.
Sau 2 ngày cho phép mở cửa, ngày 18 tháng 11.
Ubnd tp hcm đã ban hành văn bản chỉ đạo hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường.
Massage, spa, quán bar tạm thời ngừng kinh doanh đến khi có thông báo mới.
Lý do tạm ngừng là vì tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố còn diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Số ca mắc mới của thành phố mỗi ngày còn cao, từ 1 đến 1.400 ca trên một ngày.
Số ca nhập viện những ngày gần đây luôn cao hơn số xuất viện.
Số ca tử vong chưa giảm, thậm chí là có tăng.
Trước tình hình dịch covid mười chín vẫn đang diễn biến phức tạp.
Để thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục được an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm khuyên cáo mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt.
Các biện pháp phòng chống dịch sau khi đã tiêm đủ liều vaccine, nhất là biện pháp 5K.
Số ca nhiễm và ca tử vong ngày một gia tăng và khó kiểm soát.
Chúng ta cần có biện pháp để ngăn chặn biến chuyển nặng ở người suy giảm miễn dịch mắc COVID-19.
Cụ thể, Bộ Y tế đã thông báo như thế nào cho những bệnh nhân mắc COVID-19?
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Có khoảng 2% dân số toàn cầu được xếp vào nhóm có nguy cơ cao.
Không thể tạo ra phản ứng miễn dịch đầy đủ với vaccine covid mười chín.
Họ bao gồm những người bị ung thư máu hoặc các bệnh ung thư khác đang được điều trị bằng hóa trị liệu.
Bệnh nhân đang lọc máu, những người đang dùng thuốc chống thải ghép sau khi ghép tạng.
Những người đang dùng thuốc ức chế miễn dịch cho các bệnh như đa sơ cứng và viêm khớp dạng thấp.
Bộ Y tế vừa phát đi thông báo cho hay có cơ hội cứu những bệnh nhân này.
Khi hãng dược AstraZeneca vừa thử nghiệm AZD.
Đây là thử nghiệm đầu tiên được thiết kế đánh giá việc sử dụng kháng thể đơn dòng.
Trong dự phòng cho người mắc covid mười chín có triệu chứng.
Thử nghiệm này chủ đích thu tuyển những người tham gia thuộc nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Và bị suy giảm miễn dịch.
Hơn 75% số người tham gia thử nghiệm.
Có sẵn các bệnh đồng mắc tại thời điểm đánh giá ban đầu.
Khiến họ thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín nặng nếu nhiễm bệnh.
Bao gồm cả những người bị suy giảm miễn dịch và có thể không có đáp ứng miễn dịch đầy đủ sau tiêm ngừa.
Kết quả phân tích sơ bộ lẫn phân tích sau 6 tháng cho thấy.
Không có trường hợp bệnh nặng hoặc tử vong do covid mười chín nào được ghi nhận.
Ở những người được phòng ngừa với AZD 7495.
Trong khi nhóm sử dụng giả dược có thêm 2 ca mắc covid mười chín nặng.
Tại thời điểm đánh giá 6 tháng.
Nâng tổng số thành 5 ca covid mười chín nặng và 2 ca tử vong liên quan đến covid mười chín.
Một phân tích thăm dò của thử nghiệm điều trị trên những bệnh nhân mắc COVID-19 từ nhẹ đến trung bình.
Cho thấy một liều AZD 7442 600 mg tiêm bắp làm giảm nguy cơ tiến triển thành COVID-19 nặng hoặc tử vong.
Do bất kỳ nguyên nhân nào, tới 88%, so với giả dược ở những bệnh nhân đã có triệu chứng trong 3 ngày.
Hoặc ít hơn tại thời điểm điều trị.
90%.
Người tham gia thử nghiệm đều thuộc nhóm đối tượng có nguy cơ bệnh trở nặng nếu họ bị nhiễm covid mười chín.
Bao gồm những người có bệnh đồng mắc.
Thuốc điều trị cho bệnh nhân covid mười chín nhằm giảm biến chứng nặng, giảm tử vong hiện là sản phẩm thiết yếu.
Cho tất cả các quốc gia, trong đó có Việt Nam giai đoạn thích ứng an toàn với dịch như hiện nay.
Hiện Việt Nam đã được chia sẻ quyền sản xuất hai thuốc điều trị COVID-19 nổi bật, vừa được các hãng dược lớn.
Của thế giới phát minh.
Trên đây là thông tin mới nhất chúng tôi vừa cập nhật tình hình dịch bệnh tại tp hcm.
Quý vị và các bạn hãy theo dõi thường xuyên trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Để có thêm những thông tin về sức khỏe, xã hội và dịch bệnh trong ngày.
Xin chào và hẹn gặp lại.